Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã ra quyết định khởi tố bổ sung đối với ông Trịnh Văn Quyết.
Cựu chủ tịch tập đoàn FLC và ba bị can khác gồm hai em gái của ông Quyết là Trịnh Thị Minh Huế.
Chị Thị Thúy Nga và Hương Trần Kiều Dung.
Các bị can trên đều bị khởi tố thêm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Việc khởi tố các bị can trên nằm trong quá trình điều tra mở rộng vụ án thao túng thị trường chứng khoán.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán BOS và các công ty có liên quan.
Theo tài liệu điều tra, từ năm 2014 đến năm 2016, thông qua việc tăng vốn điều lệ khống từ 1,5 tỷ đồng.
Lên 4.300 tỷ đồng, tương ứng với 430 triệu cổ phần của công ty cổ phần xây dựng Pharos.
Và khi được niêm yết 430 triệu cổ phiếu ROS trên sàn chứng khoán.
Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế, Trịnh Thị Thúy Nga, Hương Trần Kiều Dung.
Đã bán chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
bước đầu cơ quan điều tra xác định tính đến ngày hai mươi bốn tháng hai năm hai nghìn hai mươi một
trịnh văn quyết đã chỉ đạo trịnh thị minh huế bán toàn bộ cổ phiếu ros mang tên trịnh văn quyết

Thu được tổng cộng hơn 6.412 tỷ đồng và rút tiền mặt để chiếm đoạt.